Các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Sau khoảng một tháng, từng bước mở lại các hoạt động của đời sống xã hội, từ cuối tháng 10, dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã có những dấu hiệu phức tạp đầu tiên.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh ngày càng nóng lên, phương án nào là giải pháp hiệu quả nhất đối phó với dịch trong tình hình mới?
Thông tin chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Sau khoảng một tháng từng bước mở lại các hoạt động của đời sống xã hội, từ cuối tháng 10, dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã có những dấu hiệu phức tạp đầu tiên.
Số bệnh nhân COVID-19 cần nhập viện điều trị mỗi ngày đã vượt lên trên trường hợp được xuất viện.
Khoảng cách ngày càng được nới rộng trong khoảng đầu tháng 11.
Các chuyên gia dịch tễ đánh giá, việc số ca COVID-19 có xu hướng tăng là điều không thể tránh đối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Trong trường hợp mục tiêu Zero Covid là điều không thể, các địa phương cần có cách tiếp cận hợp lý nhằm giành thế chủ động trước dịch bệnh, hạn chế tới mức tối thiểu ca chuyển nặng, tử vong.
Sau tuần đầu tiên của tháng 11, khi các nguy cơ ngày càng rõ nét.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng thay đổi các chiến lược về mặt dịch tễ để giành được thế chủ động đó.
Ngoài ra, với kinh nghiệm của các đợt dịch trước, thành phố đông dân nhất cả nước đang có những động thái để không lâm vào thế bị động đã đôi lần phải đối mặt.
Một tuần sau lần đầu tiên công bố cấp độ dịch của từng địa bàn, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận những dấu hiệu đầu tiên của nguy cơ dịch COVID-19 nóng lại.
Chỉ sau một tuần, ba quận, huyện.
Có cấp độ dịch COVID-19 tăng lên gồm quận 10, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Trong đó, ngoài quận 10 thuộc khu vực trung tâm, tập trung nhiều khu dân cư, các lĩnh vực dịch vụ.
Hai huyện ngoại thành vốn được đánh giá là khu vực an toàn với đặc điểm dân cư ít, mật độ thưa.
Tuy nhiên, Cần Giờ và Nhà Bè lại là những nơi đối mặt với thách thức trong quá trình khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Lý giải nguyên nhân đổi màu dịch bệnh tại hai địa phương này, lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết.
Huyện Nhà Bè có hai khu công nghiệp lớn.
Trong quá trình trở lại làm việc, nhiều người lao động có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, hai khu công nghiệp này chưa có khu cách ly riêng nên công nhân được hướng dẫn cách ly tại địa phương.
Những ca mắc COVID-19 tăng tại huyện Cần Giờ liên quan đến việc trở về từ địa phương của một nhóm công nhân từ hai khu công nghiệp trên.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm nhìn nhận.
Một kẽ hở trong công tác phòng chống dịch là một số trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Nhưng không khai báo ngay và trở về địa phương mới khai báo.
Khiến thời gian tiếp xúc kéo dài, gia tăng khả năng lây lan dịch bệnh.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm nhấn mạnh, kẽ hở này cần sớm được khép lại.
Một điểm nóng khác về dịch COVID-19 của thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện tại huyện Hóc Môn.
Từ cuối tháng 10 đến đầu tháng 11, địa phương này có 6.712 người dương tính được phát hiện qua test nhanh.
Ghi nhận chủ yếu từ cộng đồng tại 3.433 hộ gia đình.
Theo Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn, các ca test nhanh dương tính được phát hiện.
Tại 2.592 ổ dịch gia đình và 25 ổ dịch tại cộng đồng.
Trong số các F0 mới ghi nhận tại huyện Hóc Môn, đa số trường hợp là người lao động từ các địa phương quay lại.
Bên cạnh đó, một số ca mắc COVID-19 lây nhiễm do các sinh hoạt, tiếp xúc bên ngoài.
Sau khi xuất hiện những nguy cơ đầu tiên tại huyện Hóc Môn.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi làm việc trực tiếp tại địa phương này.
Ông Nên chỉ đạo các ổ bệnh trong gia đình, thôn, xóm phải được khoanh vùng.
Xét nghiệm và bóc tách kịp thời để ngăn chặn dịch bệnh.
Đối với phạm vi lớn hơn như ấp, cụm dân cư có nhiều ca bệnh.
Ngành y tế cần khoanh lại thật nhanh.
Trong trường hợp lực lượng tại chỗ không thể đảm đương.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố cho biết, các lực lượng tăng cường của thành phố sẽ tham gia.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu đánh nhanh rút gọn trong một thời gian nhất định.
Thực hiện được việc đó, huyện Hóc Môn mới đảm bảo thích ứng an toàn.
Đáp ứng yêu cầu trong giai đoạn mới.
Với việc mở cửa lại một số hoạt động từ nay đến cuối năm.
Bí thư Thành ủy Tp hcm đề nghị địa bàn cần đưa ra kế hoạch.
Và thực hiện diễn tập khi xuất hiện các f.
Huyện Hóc Môn cần đảm bảo không rơi vào thế bị động, bất ngờ khi gặp tình huống như trên.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm chia sẻ.
Trong vấn đề mở lại các hoạt động, thành phố chưa thể có giải pháp hoàn hảo.
Mà chỉ có thể cân nhắc để đưa ra giải pháp tốt hơn trong thời điểm hiện tại.
Ví dụ như việc mở lại các hàng quán tại chỗ.
Thành phố cần cân nhắc giữa việc được gì và mất gì.
Tới nay, nhiều ý kiến cho rằng chưa nên cho hàng quán phục vụ tại chỗ bán bia rượu.
Băn khoăn về việc không an toàn khi mở cửa lại là điều chính đáng.
Ông Phan Văn Mãi nhìn nhận.
Trong thời gian tới, thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày.
Thành phố sẽ phân vùng nguy cơ và điều chỉnh các hoạt động.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết 128.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11,
Phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh trong thời gian sau đó.
Có thể lấy ví dụ, sau khi công bố mức độ dịch COVID-19 của từng địa phương.
Nơi ở cấp độ 1 có thể được hoạt động 100% các hoạt động.
Cấp độ 2 được 75%, cấp độ 3 được 50% và cấp độ 4 được 25% hoặc không được hoạt động.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm thông tin.
Ngoài ra, thành phố sẽ bổ sung thêm các biện pháp.
Trong tuyên truyền nâng cao ý thức, biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, ngoài việc khử khuẩn tay như trước đây.
Việc xúc họng, xúc mũi sẽ được khuyến cáo.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 11.
Họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam cho biết.
Đơn vị đã lên kế hoạch xét nghiệm theo bốn nhóm nguy cơ.
Để đánh giá sát hơn tình hình dịch.
Theo đó, tại khu dân cư, các khu vực nguy cơ, bến xe, siêu thị.
Cơ sở bảo trợ xã hội và các nhóm nguy cơ khác.
Sở sẽ xét nghiệm giám sát định kỳ ngẫu nhiên.
Đối với các hộ gia đình trong khu vực.
Cần điều tra dịch tế, lấy mẫu xét nghiệm theo quy trình.
Xử lý F tại cộng đồng.
Còn tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Sẽ xét nghiệm định kỳ người có nguy cơ cao.
Phù hợp với từng cấp độ dịch.
Trước đây, tùy theo từng giai đoạn dịch.
Ngành y tế áp dụng các chiến lược xét nghiệm khác nhau.
Hồi tháng 9 khi dịch giảm dần.
Thành phố xét nghiệm theo vùng với nguyên tắc.
Trọng tâm, trọng điểm nhằm thu hẹp vùng đỏ.
Và mở rộng vùng xanh.
Cụ thể, ở các vùng đỏ, cam.
Toàn bộ người dân được lấy mẫu xét nghiệm.
Ba lần trong 7 ngày theo hộ gia đình.
Phương pháp test nhanh mẫu gộp hoặc RT-PCR mẫu gộp.
Tại vùng vàng, nguy cơ, vùng xanh và cận xanh.
Ít nguy cơ, xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp.
Đại diện hộ gia đình, gộp 10 hoặc gộp 5 tùy khu vực.
Trong đó, mẫu đại diện đợt sau phải khác với mẫu đại diện đợt trước.
Ưu tiên chọn người chưa tiêm vaccine.
Người tiếp xúc nhiều với người khác.
Về điều trị, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Hiện số lượng F giảm và chủ yếu điều trị tại nhà.
Nên vai trò của trạm y tế lưu động.
Chăm sóc, cấp phát túi thuốc ABC rất cần duy trì.
Mỗi trạm có thể phụ trách 50 đến 100 f.
Do vậy, tuần trước, Sở đã thành lập.
Trạm y tế lưu động tại Hóc Môn.
Khi số ca mắc mới tại đây tăng.
Hôm 7 tháng 11, Nhà Bè có 772 F tại nhà.
Nhưng chỉ có 7 trạm y tế lưu động.
Nên sở đã yêu cầu thành lập thêm ít nhất 15 trạm.
Hiện mỗi địa phương triển khai trạm y tế lưu động.
Tùy số lượng f ở từng phường, xã.
Đội ngũ nhân lực được huy động từ các bệnh viện trên địa bàn.
Gồm cả công lập, ngoài công lập, phòng khám tư nhân.
Theo ông Nam, ngoài các bệnh viện giã chiến.
Khu cách ly của các quận, huyện.
Và thành phố Thủ Đức. Sở Y tế yêu cầu mỗi khu công nghiệp.
Tổ chức xét nghiệm tầm soát, phát hiện F, xây dựng khu cách ly riêng.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nên F vẫn phải đưa về quận, huyện.
Đây là lý do huyện Nhà Bè đang lên phương án xây dựng khu cách ly riêng.
Hay quận Tân Bình cần có bệnh viện giã chiến.
Do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Thông tin thêm về các gói thuốc đang phát cho f.
Ông Nam cho hay, thành phố đã có 264.500 túi A và B.
Đã cấp cho trung tâm y tế các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Các trạm y tế phường xã đã nhận hơn 213.000 túi, còn hơn 51.000 túi.
Thời gian tới, tùy tình hình dịch bệnh.
Ngành y tế sẽ chuẩn bị thêm 100.000 túi thuốc A và B.
Riêng gói thuốc C, thuốc kháng virus Monupiravir.
Thành phố còn 21.400 túi trong tổng số 50.000 túi được Bộ Y tế phân bổ.
Nếu thành phố cần thêm, sẽ kiến nghị Bộ Y tế cấp.
Đến nay, thành phố đã tiêm hơn
8 triệu mũi 1 và hơn 5,8 triệu mũi 2 các loại vaccine phòng covid mười chín.
Hiện chưa có thống kê đầy đủ về tỷ lệ ca mắc COVID-19 sau tiêm vaccine.
Do số liệu tiêm chủng tại thành phố đang rất lớn.
Sở Y tế đã đặt hàng một đơn vị để thống kê chi tiết.
Tuy nhiên, từ kết quả khảo sát quy mô nhỏ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Lãnh đạo Sở Y tế cho biết, những người đã tiêm ngừa nếu mắc COVID sẽ bị nhẹ hơn.
Người tiêm đủ hai mũi đa phần ở mức độ nhẹ.
Do đó, người dân từ.
Nơi khác đến tp hcm làm việc nếu chưa tiêm vaccine.
Cần báo ngay cho địa phương cư trú để được hỗ trợ, ông Nam khuyến cáo. Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo